Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, tỉnh Nghệ An đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội toàn bộ huyện Diễn Châu và thành phố Vinh theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ từ 0 giờ ngày 17 tháng 6 cho đến khi có quyết định mới nhất. Sau khi có chủ trương, hầu hết người dân đều đồng thuận và chấp hành tốt nhằm chung tay cùng chính quyền đẩy lùi dịch bệnh.
thủ tướng chính phủ từ giờ ngày mười bảy tháng sáu cho đến khi có quyết định mới nhất sau khi có chủ trương hầu hết người dân đều đồng thuận và chấp hành tốt nhằm chung tay cùng chính quyền đề lùi dịch bệnh
Đến nay, ca dương tính với SARS-CoV-2 chưa xác định được nguồn lây nhiễm nên người dân đều rất thận trọng, chấp hành nghiêm công tác phòng chống dịch bệnh.
Mọi giao dịch với bên ngoài đều phải thông qua các chốt phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, tại các điểm chốt giáp danh giữa hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh cũng thực hiện việc giám sát chặt chẽ đối với công dân qua lại.
Dịch bệnh này nó rất phức tạp mà cái khả năng lây nhiễm, khả năng ảnh hưởng đến cái sức khỏe của cộng đồng thì rất hết sức phức tạp.
Qua 3 ngày bị phong tỏa.
Để chống dịch thì có thể là nhân dân chúng tôi cũng đang nhận được rất nhiều cái sự ủng hộ về vật chất, về tinh thần và về tình cảm của bà con mọi miền Tổ quốc.
Chúng ta phải khoanh vùng rộng hơn ở các cái trường hợp F2 trong những cái trường trong để rồi chúng ta lường trước được đối với những trường hợp mà F1 có thể trở thành F0 chẳng hạn, thì chúng ta tiếp tục là truy vết các cái trường hợp F2.
Hiện ngành y tế Nghệ An đã lên phương án thành lập bệnh viện giã chiến tại huyện Hưng Nguyên.
Thành lập khu điều trị bệnh nhân covid mười chín tại Bệnh viện Đa khoa.
Tỉnh Nghệ An nhằm khống chế dịch bệnh lây lan trên diện rộng và phòng chống dịch một cách hiệu quả.